Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm nay đã có cuộc điện đàm mới kéo dài 90 phút với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Đây là cuộc điện đàm thứ ba giữa hai nhà lãnh đạo này kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. After the Kremlin press office.
Một phụ tá của Tổng thống Macron cho biết nhà lãnh đạo Pháp đã nói chuyện với Tổng thống Putin.
Sau đó đã điện đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Trước đó, phát biểu trên truyền hình ngày 2 tháng 3, Tổng thống Macron cho biết.
Ông sẽ tiếp tục duy trì đối thoại với người đồng cấp Nga càng lâu càng tốt và đến chừng nào cần thiết.
Trong một diễn biến liên quan, Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian cho biết.
Nước này sẽ đề xuất một nghị quyết lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong ngày hôm nay.
Nhằm yêu cầu một lệnh ngừng bắn ở Ukraine.